Chiến trường miền Nam với tinh thần tuổi cao gương sáng, tiếp tục dõi theo và tham gia đóng góp ý kiến tâm huyết với lực lượng công an nhân dân để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó. Cổ vũ động viên cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nỗ lực phấn đấu, thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng chí Bộ trưởng mong muốn các đồng chí tiếp tục đoàn kết, có nhiều hoạt động tri ân, đền ơn đáp nghĩa, giúp đỡ nhau trong cuộc sống, xứng đáng với 8 chữ vàng: kiên trung, bất khuất, mưu trí, dũng cảm.
Tại Bắc Kạn, với phương châm hướng về cơ sở, mạnh từ cơ sở, việc bố trí công an chính quy về xã đã và đang khẳng định được vị trí, vai trò là nhân tố nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở, đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an xã thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới là nhiệm vụ xuyên suốt của Công an tỉnh Bắc Kạn.
Trọng dân, gần dân, lúc dân cần, lúc.
Dân khó có công an, lấy người dân là trung tâm, lực lượng công an xã chính quy đã và đang ghi nhiều dấu ấn bằng những chiến công, thành tích xuất sắc, những việc làm bình dị, gần gũi, tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Tại Bắc Kạn, thời gian qua, tình hình an ninh trật tự tại các xã, thị trấn đều có chuyển biến tích cực, tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật về trật tự xã hội giảm rõ rệt.
Lực lượng công an xã đã trở thành điểm tựa vững chắc, tạo niềm tin và để lại những ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Qua một thời gian thực hiện thì cá nhân thì tôi cũng thấy là cái này là nó là một cái chủ trương đúng đắn và hợp lý. Từ đấy thì cũng đã giảm bớt rất nhiều cái vụ việc.
Trước đây thì những vụ việc là nó nhỏ lẻ thì không được giải quyết dứt điểm, thế nên là dẫn đến cái tình trạng là đơn thư khiếu kiện kéo dài.
Tuy nhiên là từ khi có cái lực lượng chính quy về thì đến thời điểm này thì.
Không có phát sinh những cái đơn thư kéo dài mà tất cả những cái vụ việc là được giải quyết ngay từ cơ sở.
Hiện nay 102 xã thị trấn tại Bắc Kạn đã bố trí đủ số lượng công an chính quy.
Tại một số địa bàn trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự cũng đã sắp xếp 8 cán bộ chiến sĩ theo đúng chủ trương của Bộ Công an.
Chất lượng đội ngũ công an cơ sở từng bước được nâng cao, vững vàng về bản lĩnh, sâu về nghiệp vụ.
Là điều kiện để an ninh trật tự.
Tại mỗi xã, thị trấn luôn được giữ vững. Năm.
Năm 2023, lực lượng công an xã, thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh đã tổ chức hơn 4.845 buổi tuần tra đêm.
Tiếp nhận xử lý giải quyết 322 vụ việc liên quan đến an ninh trật tự, gọi hỏi, răn đe, kiểm danh, kiểm diện trên 3.493 lượt đối tượng.
Lập 111 hồ sơ đưa đối tượng đi cơ sở cai nghiện bắt buộc, 62 hồ sơ áp dụng biện pháp xử lý hành chính giáo dục tại xã, phường, thị trấn.
Theo Nghị định 120 NDCP.
Trên lĩnh vực quản lý nhà nước về an ninh trật tự, công an cấp xã tập trung thực hiện tốt công tác quản lý nhân hộ khẩu, cư trú, quản lý người nước ngoài.
Quản lý phòng cháy chữa cháy, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt, lực lượng công an xã góp phần quan trọng trong triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ và hai dự án cấp căn cước công dân.
Dữ liệu quốc gia về dân cư, góp phần đưa Bắc Kạn hoàn thành việc cấp căn cước công dân cho công dân đủ điều kiện theo chỉ tiêu Bộ Công an giao. Trong thời gian vừa qua thì lực lượng công an chính quy về địa phương thì đã giúp cho địa phương dần.
nhiệm vụ quản lý nhà nước về an ninh trật tự công an xã tập trung thực hiện tốt công tác quản lý nhân hộ khẩu cư trú quản lý người nước ngoài
Lâu dài của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Quán triệt tinh thần nghị quyết số 12 NQTVK của Bộ Chính trị, Công an tỉnh Bắc Kạn tiếp tục tập trung thực hiện đồng bộ các mặt công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở, kết hợp với chú trọng nâng cao trình độ, kỹ năng, chất lượng công tác của lực lượng công an xã, thị trấn.
Góp phần tạo chuyển biến rõ nét về trật tự, an toàn xã hội, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh.
Sau 2 năm triển khai đề án 06 của chính phủ, với vai trò chủ công, Công an tỉnh Nghệ An luôn gương mẫu, đi đầu, triển khai quyết liệt các giải pháp nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Qua đó góp phần thúc đẩy chuyển đổi số trong lực lượng công an nói riêng và trên địa bàn tỉnh.
công an tỉnh nghệ an nói chung
công an tỉnh nghệ an nói chung
Không kể ngày đêm, vượt qua mọi khó khăn, với quyết tâm chính trị cao, mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nghệ An tập trung thực hiện chiến dịch 90 ngày đêm, cao điểm 70 ngày đêm.
Đẩy mạnh các giải pháp bảo đảm hoàn thành các chỉ tiêu phục vụ triển khai quy định của Luật Cư trú năm 2020 về việc bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú, cấp căn cước công dân.
Bảo đảm dữ liệu dân cư đúng đủ sạch sống, tiếp nhận giải quyết hồ sơ qua dịch vụ công trực tuyến, cấp tài khoản định danh điện tử.
Làm đăng ký ở cho người dân ở địa bàn xã là rất thuận lợi cho người dân, tạo điều kiện thuận lợi để người dân được làm gần nhà, không phải đi lại khó khăn và mất cái chi phí đi lại cho người dân.
Hai cái giải pháp mà chúng tôi cho rằng là căn cơ nhất đó là tăng cường nguồn lực con người và cái cơ sở vật chất phục vụ trong các cái hành chính.
Chúng tôi lựa chọn những cán bộ có năng lực, trình độ và thái độ phục vụ nhân dân tốt nhất để phục vụ cho công tác cải cách hành chính.
Tiếp dân và giải quyết các nhu cầu chính đáng của nhân dân một cách tốt nhất, nhanh nhất.
Cái thứ hai là về tăng cường cơ sở vật chất thì được sự quan tâm của Bộ Công an, của Công an tỉnh và cấp ủy chính quyền địa phương.
Chúng tôi đã đầu tư trang bị cái bộ phận một cửa của công an thị xã đến công an phường xã kiểu mẫu đầy đủ với tiện nghi để phục vụ nhân dân.
Tính đến cuối tháng 12 năm 2023, Công an tỉnh đã cấp được gần 3 triệu căn cước công dân gắn chip, vượt thời hạn Bộ Công an giao 52 ngày.
Cho 100% công dân đủ điều kiện.
Duy trì dữ liệu dân cư, bảo đảm đúng đủ sạch sống, đã thu nhận hơn 2 triệu tài khoản và kích hoạt thành công gần 2 triệu tài khoản định danh điện tử.
Vượt gần 40% chỉ tiêu thu nhận và trên 10% chỉ tiêu kích hoạt của Bộ Công an giao.
Triển khai các tiện ích trên ứng dụng VNeID giúp mang lại nhiều lợi ích cho người dân.
Bọn tôi làm theo truyền thống, tức là phải photo công chứng rất nhiều hồ sơ đi kèm để chứng minh cái việc cái hồ sơ là nó đủ điều kiện.
Thì bây giờ là qua cái cổng dịch vụ công này.
Thì bọn tôi là scan hồ sơ gốc và tải lên trên mạng, sau đấy lưu lại và mỗi lần dùng là ta cứ tải lại cái file đấy thôi.
Không phải đi công chứng nhiều lần và tốn thời gian, tốn chi phí.
Công an Nghệ An là một trong những địa phương trên cả nước hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ làm sạch dữ liệu dân cư.
Phối hợp với các sở ngành liên quan tập trung làm sạch dữ liệu chuyên ngành để phục vụ kết nối chia sẻ.
Bên cạnh đó, tập trung tổ chức cấp tài khoản an sinh xã hội cho đối tượng hộ nghèo.
Cận nghèo đủ điều kiện, đẩy mạnh thanh toán học phí bằng phương thức không dùng tiền mặt.
Đồng thời, tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Với thủ tục cấp hộ chiếu không gắn chip điện tử với nhiều cách làm hay, hiệu quả.
Hồ sơ thủ tục đều được số hóa và tái cấu trúc sử dụng nếu khi có nhu cầu phát sinh.
Các quy trình thủ tục hành chính đều được công khai, minh bạch về thời gian, quy trình.
Thời hạn để người dân và doanh nghiệp kiểm soát được.